Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Thưa quý vị, sáng 18 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Yêu cầu xử phạt công ty trách nhiệm hạn Trang Sinh Việt Nam đóng ở khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Vì vi phạm phòng chống dịch, tự ý để hàng chục ca mắc COVID-19 về cộng đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Công ty ở Đồng Nai phát hiện ổ dịch, tự ý cho các ca mắc COVID-19 về cộng đồng.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Đồng Nai, nhấn mạnh.
Với công ty Trang Sinh vi phạm phòng chống dịch, tôi yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt.
Chính quyền tạo điều kiện cho công ty sản xuất nhưng để công nhân mắc COVID-19 không có kiểm soát.
Xử lý Trang Sinh và lưu ý những doanh nghiệp khác đang hoạt động không để xảy ra tình trạng này nữa.
Báo cáo về ổ dịch ở công ty Trang Sinh.
Ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu cho biết.
Trang Sinh được duyệt phương án vừa sản xuất vừa phòng chống dịch rất bài bản.
Nhưng cuối tuần vừa rồi nổ ra ổ dịch.
Tổng cộng họ có 38 ca F0, 44 ca F1 nhưng không báo cho chính quyền, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Trang Sinh tự ý đưa ra các ca F vào khu cách ly tập trung.
Cũng không khai báo chính quyền rồi tự ý cho các công nhân là F1 tự về nhà.
Hiện chúng tôi truy vết số F1 thì có trường hợp về ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Có trường hợp về xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu đã mắc covid mười chín.
Hiện nay, truy vết thì số ca F1 đã về 6 địa phương.
Ông Thuộc lưu ý khi duyệt phương án cho doanh nghiệp sản xuất.
Thì hồ sơ thể hiện việc tuân thủ phòng chống dịch nhưng thực tế lại khác.
Số công nhân mà ban quản lý các khu công nghiệp duyệt cho đi lại, sản xuất.
Thì địa phương cũng không quản lý được.
Việc xảy ra ở Trang Sinh là rất nguy hiểm.
Vì họ không thông báo, không phối hợp thông tin số ca mắc COVID-19 để phòng dịch.
Thậm chí, chúng tôi xác định ca mắc COVID-19.
Không chỉ ở một phân xưởng.
Như vậy, họ đâu có trung thực và có truy vết được không?
Ông Thuộc gay gắt.
Nói về cách hành xử của công ty Trang Sinh ở huyện Vĩnh Cửu.
Ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị.
Việc khôi phục sản xuất, chấp nhận xuất hiện các ca mắc covid mười chín.
Nhưng phải tuân thủ quy trình phòng chống dịch.
Cách của Trang Sinh đối phó với chính quyền.
Và bất chấp phòng chống dịch như vậy là không chấp nhận được.
Tôi đề nghị ban quản lý các khu công nghiệp và ngành y tế.
Mời lãnh đạo Trang Sinh xử lý ngay việc này.
Trước đó, Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Đã có văn bản chấp thuận cho công ty Trang Sinh.
Bổ sung gần 10.000 lao động được đi làm trở lại sau thời gian nghỉ dịch.
Số lao động này đi về hàng ngày bằng phương tiện cá nhân.
Thuộc các khu vực vùng xanh của các địa phương.
Phải được tiêm vaccine ít nhất một mũi đủ 14 ngày.
Hoặc đã điều trị khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 180 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thưa quý vị, nhiều tháng qua,
Tỉnh Đồng Nai luôn nằm trong top 3 trong cả nước.
Về số ca mắc covid mười chín.
Chỉ sau tp Hcm và tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, nhờ sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Và của người dân tỉnh Đồng Nai.
Đến nay, dịch bệnh tại tỉnh Đồng Nai đã cơ bản được kiểm soát.
Người dân toàn tỉnh đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Là một trong những bệnh viện đi đầu trong công tác điều trị COVID-19 ở Đồng Nai.
Từ chỗ thiếu máy móc, thiếu nhân lực nghiêm trọng.
Đến nay, bệnh viện đã có.
Đầy đủ trang thiết bị máy móc.
Từ hệ thống oxy đến máy thở, máy x quang.
Xét nghiệm, ecmo, máy siêu lọc máu.
Cơ số thuốc phục vụ công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nặng cũng ngày càng nhiều.
Về con người, lúc đầu bệnh viện chỉ có vài bác sĩ chuyên khoa hồi sức.
Tuy nhiên, từ sau khi thành lập khu hồi sức bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện vừa làm vừa đào tạo, tập huấn cho y bác sĩ.
Đến nay, không riêng gì các bác sĩ chuyên khoa hồi sức.
Mà cả các bác sĩ nội khoa, ngoại, sản khoa, răng hàm mặt.
Và nhiều chuyên ngành khác đã biết sử dụng thành thạo máy thở.
Đặt ống nội khí quản, sử dụng tất cả phương tiện bảo hộ.
Để ra vào khu hồi sức an toàn.
Tương tự, ông Phan Văn Huyên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh chia sẻ.
Sau 3 tháng, đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện trưởng thành hơn rất nhiều.
Đặc biệt, tấm lòng của người thầy thuốc đối với bệnh nhân cũng được thể hiện rõ nét hơn.
Các y bác sĩ thấu hiểu được mất mát của người bệnh, biết cảm thông, chia sẻ nhiều hơn.
Rèn luyện y đức ngày càng vững vàng.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, giai đoạn đầu khi khu hồi sức bệnh nhân COVID-19 của bệnh viện mới đi vào hoạt động.
Số bệnh nhân tăng nhanh khiến các y bác sĩ vô cùng căng thẳng.
Đến nay, ngoài 30 giường hồi sức bệnh nhân COVID-19 nặng.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã thành lập thêm các khu điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tầng 2 ở tầng 12 của bệnh viện với quy mô 100 giường.
Giải tỏa bớt áp lực cho khu hồi sức.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, hơn 3 tháng qua, ngành y tế Đồng Nai đã có những bước phát triển vượt bậc.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, các bệnh viện được trang bị rất nhiều máy móc, thiết bị y tế.
Đặc biệt là máy thở, máy xét nghiệm, xe cứu thương.
Đội ngũ nhân lực y tế được cải thiện rõ rệt về chuyên môn, nghiệp vụ lẫn y đức.
Sở Y tế đang có kế hoạch đầu tư thêm trang thiết bị máy móc.
Đặc biệt là hệ thống oxy cho các trung tâm y tế để tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 mức độ vừa.
Đồng thời, trang bị thêm máy móc, thiết bị cho các bệnh viện giã chiến, các khu hồi sức bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cố gắng kiểm soát được lượng bệnh nhân tăng vừa phải, số bệnh nhân mới và số bệnh nhân được ra viện tương đương nhau.
Nỗ lực thực hiện tốt công tác phòng chống dịch để giảm dần số bệnh nhân COVID-19 đến mức thấp nhất.
Bên cạnh đó, sử dụng các loại thuốc điều trị chuyên biệt như thuốc Remdesivir để điều trị bệnh nhân nặng.
Uống thuốc Monupiravir theo chương trình của quốc gia để giúp người bệnh mau bình phục, hạn chế tối đa số ca tử vong.
Ngoài ra, tỉnh Đồng Nai cũng được đánh giá cao về công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh, tỷ lệ bệnh nhân tử vong ở mức thấp.
Theo đó, Đồng Nai đã thực hiện tốt nguyên tắc điều trị tháp 3 tầng, cố gắng điều trị tốt ở tầng 1, tầng 2, hạn chế bệnh nhân trở nặng, hạn chế chuyển lên tầng cao hơn.
Trao đổi với ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết thêm.
Hiện nay, Đồng Nai có tới 400 giường hồi sức cấp cứu, nhưng chỉ phải sử dụng 50% công suất.
Ở tầng 2 tại các bệnh viện dã chiến cũng có tới 7.000 giường. Sắp tới, chúng tôi giảm xuống chỉ còn 3.000 giường trong tình hình mới.
Ngoài ra, đối với các bệnh nhân F không triệu chứng, chúng tôi sẽ điều trị, theo dõi ở nhà.
Do đó, tỉnh Đồng Nai cũng sẽ không gặp phải tình trạng quá tải trong việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Quý vị thân mến, một trong những vấn đề được rất nhiều người dân quan tâm.
Đó là việc tiêm vaccine cho trẻ em theo 4 nhóm.
Mới đây, Sở Y tế Đồng Nai đã họp với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các huyện, thành phố thống nhất kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em, sáng 18 tháng 10, bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Đơn vị này vừa họp với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội và các huyện, thành phố.
Bàn kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến dưới mười tám tuổi.
Theo thống kê của Công an Đồng Nai, toàn tỉnh có khoảng 296.000 trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Còn số liệu từ Sở Giáo dục Đào tạo cho biết có 275.000 em đang theo học từ lớp 6 đến lớp 12.
Để thuận tiện cho việc tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em, Sở Y tế chia thành 4 nhóm trẻ.
Cụ thể, nhóm 1 là các em đang học tại các cơ sở giáo dục do Sở Giáo dục Đào tạo quản lý.
Nhóm 2 là trẻ em tại các trung tâm bảo trợ xã hội do Sở Lao động Thương binh Xã hội quản lý.
Nhóm 3 là các em đang học tại trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh và các huyện, thành phố quản lý.
Nhóm 4 gồm những trẻ em không đi học, lao động từ 15 đến 18 tuổi.
Do Ủy ban nhân dân huyện, thành phố quản lý.
Theo bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, khi Bộ Y tế phân bổ vaccine về, Sở Y tế Đồng Nai sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh Xã hội và các huyện, thành phố trong tỉnh.
Tiến hành tiêm vaccine cho trẻ em theo các nhóm đối tượng nêu trên.
Nguyên tắc là tiêm cuốn chiếu theo thứ tự từ cao xuống thấp.
Bác sĩ Vũ cũng lưu ý, việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em phải được sự đồng ý của bố mẹ hoặc người giám hộ của trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo thành phố xác định.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ trên hết và trước hết.
Giữ vững an toàn, bảo vệ tính mạng và sức khỏe cho người dân là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Sau đợt dịch lần thứ tư vừa qua, đã thực hiện giãn cách xã hội, các tỉnh thành phố từng bước kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Khi số ca mắc đã giảm dần theo từng ngày.
Mỗi cá nhân cũng như tập thể cần chung tay để bảo vệ đất nước, tinh thần chống dịch cũng như chống giặc.